Vụ việc đau lòng này khiến dư luận băn khoăn.
Tại sao một bộ phận người lao động lại lựa chọn con đường đi lao động trái phép với nhiều rủi ro đến như vậy?
Con đường đi lao động chính thức tại nước ngoài qua các công ty, đơn vị sự nghiệp đã thực sự tạo được nhiều thuận lợi cho người dân hay chưa?
Chương trình Cải cách hành chính ngày hôm nay sẽ bàn luận về vấn đề này.
Với những lời chào mời hấp dẫn đi lao động ở nước ngoài, không ít các công ty đăng quảng cáo trên mạng thu hút người lao động.
Mong muốn được đổi đời, đa phần những người tìm đến công ty theo quảng cáo trên mạng là thanh niên đến từ vùng nông thôn, có hoàn cảnh kinh tế khó khăn, không có việc làm.
Đáng tiếc, họ rơi vào vòng luẩn quẩn với những lời hứa không rõ tương lai. Trước đây em có làm ở bên Singapore ấy. Đấy, em nghe môi giới nhắn tin với gọi điện ấy, bảo em phải về gấp để làm hồ sơ để đi Canada làm việc ấy. Đấy, xong họ bảo là giờ hồ sơ của em đã được tiếp nhận rồi, giờ em về học khoảng 1 đến 2 tháng nữa thôi.
Tức là đơn nó không cố định, nó cứ hôm nào nghe bảo là đối tác bên kia nó bảo tuyển đơn này thì bọn em cứ cho vào phỏng vấn, bởi vì em phỏng vấn đến hai lần mà có kết quả gì đâu. Từ vụ việc 39 nạn nhân tử vong tại Anh do đi lao động nước ngoài trái phép và thực tế nhu cầu của rất nhiều người muốn đi lao động ở nước ngoài cho thấy.
Hiện nay, người lao động rất khó nhận biết đâu là công ty xuất khẩu lao động đang hoạt động đúng quy định pháp luật.
Giữa một thị trường lao động đang tồn tại nhiều hình thức đưa người lao động đi nước ngoài với nhiều công ty.
Mang danh xuất khẩu lao động hiện nay vẫn chưa có một chỉ dẫn nào cho người lao động đi đúng hướng.
Phải nói rằng là tất cả những chuyện về chúng ta đưa người lao động Việt Nam đi lao động nước ngoài.
Về mặt quản lý nhà nước thì đều đảm bảo sự minh bạch.
Còn lại một bộ phận hiện nay thì nó có hai hiện tượng.
Một là cái hiện tượng doanh nghiệp không có chức năng.
Nhưng cũng là mượn phép hoặc là liên doanh liên kết rồi là trá hình đưa đi.
loại thứ hai là loại doanh nghiệp không có chức năng
Đấy là không có được cấp giấy phép.
Nhưng cũng là cò mồi làm chui làm lậu.
Việc này đấy, thời gian vừa qua cũng xử lý cũng nhiều.
Các chuyên gia cho rằng, cùng với việc tăng cường công tác tuyên truyền giáo dục phổ biến pháp luật.
Đẩy lùi và ngăn chặn vấn nạn đi lao động nước ngoài trái phép.
Nước ta cần hoàn thiện thống nhất hệ thống văn bản quy phạm pháp luật có liên quan.
Đồng thời thiết lập cơ chế phối hợp phòng chống đi lao động trái phép.
Xử lý các đối tượng vi phạm.
Cũng như công tác hỗ trợ các nạn nhân từ những vụ việc này.
Thì chúng ta phải quyết liệt hơn, đầu tư nguồn lực nhiều hơn.
Để mà làm sao đó hỗ trợ cho người dân tiếp cận được cái thị trường lao động một cách chính thống.
Và có cái chính sách bảo hộ cho người dân để người ta yên tâm.
Để cái tình trạng lao động chui rồi là trốn như cái thời gian vừa rồi thì thật là đáng tiếc và đau buồn.
Tại cuộc họp báo chính phủ, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
Hiện có gần 400 doanh nghiệp được cấp phép đưa người lao động đi nước ngoài.
Thì trước hết tôi xin nói rằng đây là hai việc khác nhau. Chủ yếu ở các thị trường như châu Á có Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan, Malaysia.
Châu Âu có Rumani, Séc và Đức. Khác hoàn toàn với việc.
Đây đều là những quốc gia có hiệp định hợp tác trong đào tạo và sử dụng lao động với Việt Nam.
Bộ trưởng khuyến cáo để đi lao động chính thức ở nước ngoài.
Người lao động phải căn cứ vào ba yếu tố.
Đi hợp pháp có nghĩa là phải đảm bảo ba vấn đề.
Một là phải thông qua cái cơ quan mà được cấp phép.
Thứ hai là ở cái nước sở tại đó, cái doanh nghiệp ấy người ta phải ký phép với mình, ký hợp tác với mình.
Thứ ba đấy, được bảo hộ công dân, tức là có visa, có giấy phép lao động.
Còn mức lương thì trên cơ sở hiện nay tất cả các nước đều có sự thỏa thuận.
Và chúng tôi cũng là người hầu như phải đứng ra thỏa thuận với các nước.
Từ thuế, từ má vân vân.
Để có được ba yếu tố cần thiết như Bộ trưởng nói.
Là chặng đường không dễ dàng với người lao động và cơ quan quản lý.
Phóng viên truyền hình nhân dân.
Đã có cuộc trao đổi với đại diện Tổ chức Lao động Quốc tế ILO.
Với những khảo sát thực tế, những đánh giá khách quan chung quanh vấn đề.
Còn những rào cản nào cho con đường đi lao động chính thức ở nước ngoài?
mà cơ quan quản lý cần phải xem xét tháo gỡ nhằm bảo vệ quyền lợi cho người lao động.
Trước hết xin cảm ơn bà đã nhận lời trả lời phỏng vấn của truyền hình Nhân dân.
Thưa bà là từ thực tế có rất nhiều người lao động lựa chọn con đường đi lao động ở nước ngoài.
Theo cách không chính thức.
Có thể thấy đây là con đường rất dễ tiếp cận.
Xin bà cho biết tại sao lại có thực trạng này?
Năm 2018, Việt Nam có khoảng 142.000 lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Thông qua các kênh chính thức theo báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cái số người đi lao động qua các kênh không chính thức thì rất là khó nắm bắt.
Tuy nhiên là theo các cái báo cáo của một số tổ chức và cũng như là những cái quan sát.
Thì có thể thấy rằng là một trong những cái nguyên nhân.
đó là kênh của bộ lao động thông minh và xã hội
Chính thức của chúng ta thì chưa thật sự là hấp dẫn đối với người lao động.
Mặc dù là trong những năm qua thì chúng ta cũng đã cố gắng để mở ra.
Rất là nhiều những cái thị trường mới để tạo điều kiện cho người lao động.
Cái cơ hội thì có.
Tuy nhiên là những cái kênh chính thức này thì vẫn chưa thu hút được người lao động.
Bởi vì một trong những nguyên nhân đó là cái chi phí mà người lao động phải bỏ ra.
Khi đi làm việc qua.
Các kênh chính thức này nó vẫn còn rất là cao.
Quy định của chúng ta thì cũng đã đưa ra các cái mức trần chi phí.
Trong một số thị trường chính như là Nhật Bản, Đài Loan.
Tuy nhiên là người lao động của chúng ta thì thường là vẫn phải bỏ cao hơn.
So với những cái quy định.
Thế và cái việc phải bỏ cái chi phí cao khi làm việc ở nước ngoài.
Thì nó dẫn đến cái gì?
Là cái lợi ích về kinh tế thu được đối với người lao động trong quá trình đi làm việc ở nước ngoài.
Nó sẽ bị giảm.
Cái điểm thứ hai đó là thời gian chờ đợi.
Rồi cái thời gian từ khi người lao động quyết định đi làm việc ở nước ngoài.
Đến khi họ thực tế xuất cảnh thì nó vẫn còn quá dài.
Và nó cũng tương đối là phức tạp.
Ví dụ như đi Nhật Bản thì thường là người lao động cũng phải mất độ khoảng từ 6 tháng đến một năm.
Thì mới có thể.
Sang được Nhật Bản làm việc.
Một điều nữa là trong cái quá trình làm việc ở nước ngoài.
Thì các cái quyền lợi của người lao động thì cũng chưa được đảm bảo tốt.
Người lao động của chúng ta vẫn bị vi phạm rất là nhiều những cái quyền.
Ví dụ phải làm thêm nhiều giờ quá quy định mà không được trả lương.
Theo quy định bị giữ lương, bị trừ lương, thậm chí bị giữ các cái giấy tờ tùy thân.
Để ép buộc họ phải làm việc.
Với cái mong muốn của họ.
Trên thực tế thì những cái kênh đi chính thức của chúng ta thì cũng chưa thực sự là bảo vệ tốt.
Cho người lao động và đem lại những cái lợi ích tối đa.
Chính vì thế nó cũng đã không hấp dẫn, chưa thực sự là hấp dẫn.
Theo cái công ước 181 về dịch vụ việc làm tư nhân.
Để đảm bảo tốt những quyền lợi của người lao động.
Và giúp cho họ có thể thu được những cái lợi ích tối đa khi đi làm việc ở nước ngoài.
Thì tốt hơn hết là các cái.
Phí liên quan đến tuyển dụng và các chi phí liên quan thì.
Chủ sử dụng lao động trả và người lao động sẽ không phải trả những cái khoản chi phí đó.
Cái việc tiếp cận với lại cái cơ chế hỗ trợ hiệu quả cho người lao động.
Để đảm bảo rằng là khi họ bị vi phạm các quyền lợi đó.
Thì các cái cơ quan có trách nhiệm phải vào cuộc, phải hỗ trợ họ một cách kịp thời.
Thì thực sự là cũng chưa thực hiện được cái việc đó.
Tạo ra cái môi trường cạnh tranh không lành mạnh giữa các cái doanh nghiệp cũng như là người sử dụng lao động.
Và điều đó nó gây những cái bất lợi rất là lớn đối với người lao động.
Xin bà cho biết là thực tế là từ những cái trường hợp người lao động đi như thế thì phản ánh điều gì?
Từ hành lang pháp lý đến công tác quản lý của cơ quan quản lý nhà nước hiện nay?
Luật người lao động đi làm việc nước ngoài thì đưa ra bốn cái hình thức để đưa lao động đi làm việc nước ngoài.
Trong đó có cái hình thức ký hợp đồng trực tiếp với người sử dụng lao động. Thì những cái.
Người lao động mà ký cho hợp đồng trực tiếp với người sử dụng lao động.
Thì phải đăng ký cái hợp đồng với Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Trong 5 ngày thì Sở Lao động Thương binh Xã hội phải cấp giấy xác nhận.
Để mà tạo điều kiện cho người lao động đi theo cái đường này với tư cách là đi theo cái con đường có giấy tờ hợp pháp.
Thì tuy nhiên người lao động thì cũng chưa thực hiện.
Cái việc đăng ký cái hợp đồng này với Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Bởi vì trên thực tế họ cũng chưa nhìn thấy cái lợi ích khi mà đăng ký hợp đồng.
Cũng như là có cái giấy xác nhận này để mà đảm bảo được họ sẽ được bảo vệ khi đi làm việc ở nước ngoài.
Với những cái nước mà không cho phép người lao động tới làm việc.
Thì cái việc tuyên truyền của chúng ta về những cái giấy tờ hợp pháp cần phải có.
Để mà có cái tư cách hợp pháp đi làm việc ở nước ngoài thì nó cũng chưa thực sự là đến được với người lao động.
Thế và người lao động khi tìm đến qua các kênh hợp thức thì cũng rất là khó khăn.
Bởi vì họ cũng không biết được rằng là doanh nghiệp nào là doanh nghiệp có giấy phép.
Doanh nghiệp nào là doanh nghiệp tốt, thực sự tốt, bảo vệ tốt người lao động.
Những cái thông tin như vậy đối với người lao động nó cũng chưa thực sự là giúp cho người ta tiếp cận được.
Chính vì thế là vẫn có những cái dòng người người ta đi theo các cái kênh mà không có giấy tờ hợp pháp hoặc là những cái kênh không chính thống.
Thưa bà là đại diện của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO.
Vậy thì bà có đề xuất gì với chính phủ Việt Nam và người lao động?
Để họ có thể dễ dàng tiếp cận với các thị trường lao động ở nước ngoài một cách chính thức ạ?
Chúng tôi thì cũng khuyến nghị là thứ nhất là trong cái quá trình mà sửa đổi.
Về luật người lao động như Việt Nam đi làm việc nước ngoài thì thứ nhất là phải.
Xem xét làm sao tuân thủ tiêu chuẩn của Tổ chức Lao động Quốc tế.
Đảm bảo rằng là người lao động không phải trả các cái phí liên quan đến tuyển dụng.
Hoặc các cái chi phí liên quan để đi làm việc ở nước ngoài.
Thứ hai là đơn giản hóa cái quy trình thủ tục của người lao động đi làm việc nước ngoài.
Đặc biệt là làm sao đó có một cái hệ thống đào tạo nghề và đào tạo các cái chuyên môn kỹ năng.
Cho người lao động một cách hiệu quả.
Lồng ghép các cái chương trình về đào tạo nghề để làm sao đó người lao động nếu lựa chọn đi làm việc ở nước ngoài.
Thì họ cũng đáp ứng được nhanh chóng các cái yêu cầu về phía tiếp nhận và cần phải có cái sự kết nối giữa người sử dụng lao động.
Cũng như các cơ sở đào tạo nghề và để mà làm sao cái quá trình đào tạo thì nó sẽ giúp cho người lao động tiếp cận một cách tốt nhất.
Đáp ứng được cái nhu cầu của.
Người sử dụng lao động và cái đào tạo tại chỗ, đào tạo theo cái hình thức vừa học vừa làm, có hưởng lương ở tại cái cơ sở làm việc.
Sẽ giúp giảm cái chi phí, tăng cái hiệu quả của cái quá trình đào tạo.
Tiếp theo đó là phải tăng cường cái việc tiếp cận với cái cơ chế khiếu nại hiệu quả để trong trường hợp người lao động bị vi phạm các cái quyền lợi hoặc họ có những cái vấn đề.
Hoặc các cái khúc mắc liên quan xảy ra thì họ được hỗ trợ một cách kịp thời và giải quyết một cách hiệu quả.
Tiếp theo đó là cần phải tăng cường việc thanh tra, giám sát, xử phạt các cái hành vi vi phạm các cái doanh nghiệp.
Tuyển dụng để đảm bảo rằng cái doanh nghiệp mà không thực hiện tốt các cái quy định của nhà nước sẽ bị xử phạt.
Và đảm bảo một cái môi trường cạnh tranh một cách lành mạnh.
Một cái giải pháp nữa là cần phải tiếp tục ký kết các cái văn bản hợp tác với các cái nước có nhu cầu.
Về tiếp nhận lao động Việt Nam và đưa ra những cái tiêu chuẩn và nâng dần các cái tiêu chuẩn.
Để đảm bảo các lợi ích cho người lao động.
Ví dụ như là thay vì là chúng ta tập trung về số lượng đi thì chúng ta phải nâng cao được.
Cái hiệu quả mà người lao động có thể thu được.
Ví dụ như là cái quy định những cái mức tối thiểu về tiền lương mà người lao động có phải nhận được.
Khi làm việc ở nước ngoài, giảm thiểu các cái khâu trung gian.
Đồng thời là có những cái cơ chế kết nối, ràng buộc cái trách nhiệm giữa các cái doanh nghiệp đưa đi.
Cũng như là với cái người sử dụng lao động trong cái đảm bảo các cái quyền lợi của người lao động.
Trong quá trình làm việc ở nước ngoài.
Thì người lao động cũng được cung cấp các thông tin về cái thị trường lao động ở trong nước.
Cũng như là có cái sự kết nối một cách chặt chẽ với gia đình để đảm bảo rằng là từ nước ngoài trở về.
Thì họ có thể nhanh chóng là hòa nhập với cái cuộc sống xã hội.
Hòa nhập với lại cái thị trường lao động một cách nhanh nhất.
Xin cảm ơn bà.
Thưa quý vị, di cư lao động ra nước ngoài từ nhiều năm qua đã mang lại nguồn ngoại tệ không nhỏ.
Thay đổi bộ mặt vùng nông thôn ở nhiều địa phương hiện nay.
Đây không phải là nguồn sinh kế duy nhất tạo ra tương lai bền vững cho người lao động.
Tuy nhiên, trong bối cảnh Việt Nam đang mở cửa hội nhập, hợp tác lao động với nhiều quốc gia trên thế giới.
Thì cơ chế chính sách thuận lợi, thủ tục pháp lý đơn giản cho người lao động là điều phải xem xét và cải tiến.
Điều này thì không chỉ phù hợp với xu thế tiến bộ của thế giới.
Mà quan trọng hơn là đảm bảo sự an toàn tính mạng, hiệu quả kinh tế cho người lao động ra nước ngoài làm việc. Chương trình Cải cách hành chính đến đây cũng xin.